Thời điểm chúng tôi ghi hình, thứ duy nhất để nhận biết khoảng đất này trước đây là hồ chứa nước.
Chỉ là xác của cá và vài sinh vật thủy sinh còn sót lại như thế này.
Hồ cung cấp nước tưới duy nhất không còn, đồng nghĩa với việc hàng trăm hecta không thể canh tác.
Hàng trăm hộ dân sống nhờ vào nông nghiệp Phước Ninh rơi vào cảnh điêu đứng, thậm chí là trắng tay.
Đồng là giá của một bát phở tại những nơi khác.
Thế nhưng tại Phước Ninh, 35.000 đồng lại là giá của mỗi gia đình phải bỏ ra mỗi ngày.
Để mua rơm cung cấp thức ăn, cầm cự cho đàn gia súc của mình.
Là địa bàn người dân vẫn sống nhờ vào nông nghiệp, mọi hoạt động sản xuất đều phụ thuộc vào thời tiết.
Nếu tình trạng hạn hán còn kéo dài, thứ họ mất đi có lẽ không chỉ là vườn dừa, là đàn gia súc.
Mà có lẽ là cả cuộc sống bình thường.
Thì khí hậu trong những năm gần đây ấy, so với những năm trước ấy, 2015 16 thì nó cũng có cái đợt mà hạn hán.
Nhưng mà so với năm 2015 16 thì đợt này nó gay gắt hơn.
Lúc trước thì mưa thì nó tương đối ổn định hơn, bây giờ thì trong những năm nay thì mưa rất khó khăn về mưa.
Và có cách đây một tháng thì có mấy cơn mưa tiểu mãn, thì ở đây mới tạm gọi là có nước uống cho đàn gia súc.
Chứ mấy tháng về trước thì có nhưng mà rất khó khăn.
Bà con chuyển về cái chỗ mà sông suối rồi đào ao chống hạn, rồi đào ao để cho nước cho gia súc uống.
hạn hán tại đây đã trở thành một nơi rất khó khăn
Đây đã trở thành thiên tai nằm ngoài tầm kiểm soát và sức chống chịu của con người.
Tháng 5 năm 2020, tỉnh Ninh Thuận đã công bố tình trạng hạn hán cấp độ 3 với mức rủi ro nghiêm trọng.
Theo thống kê tính đến tháng 5 năm 2020, mực nước tại 21 hồ chứa nước toàn tỉnh ở mức 24,99 triệu mét khối.
Chiếm 12,84% tổng dung tích 194,49 triệu mét khối.
Đạt mức thấp nhất trong vòng 5.
Năm qua, nhiều hồ nước tiếp tục dưới mực nước chết.
Điều này đã biến những mảnh đất trù phú trở thành hoang mạc cằn cỗi không bóng người.
Người dân bị đặt vào thử thách khắc nghiệt, làm thế nào để tiếp tục chung sống với hạn.
Ông Ngọc, người nông dân đã chung sống với mảnh đất khắc nghiệt này đã 60 năm.
Đợt hạn lịch sử này cũng là lúc.
Ông Ngọc sử dụng hết những kinh nghiệm của mình.
May mắn tìm được nguồn nước tự nhiên.
Mô hình xây dựng ống dẫn nước tiết kiệm và canh tác cây ngắn ngày.
Trở thành cứu cánh của gia đình ông Phước qua hai đợt hạn hán.
Mảnh vườn xanh tươi của ông Phước trở thành ốc đảo trù phú.
Giữa cánh đồng bỏ hoang xã Phước Ninh.
Đào cái này thì bức xúc quá phải đào.
Nó thiếu nước, nắng hạn lâu quá nó thiếu nước á.
Rồi mình cũng nhắm vậy làm.
Cũng làm thí chứ thấy người ta đào cũng có nước.
Mà may quá mình đào đây thì có nước thì mình bơm đủ.
Thì bây giờ mô hình mình lên là mình làm thì cỏ đồ bơm nó đủ luôn.
Thì nó mới đủ cho bò chứ.
Con lốp bò cái, con lốp bò vỗ béo nữa, mình nuôi khép kín á.
Thì nhốt tại chuồng mà nó phải có cỏ.
Nắng hạn ở đây thì không có mương đập thì cũng khô hết luôn.
Không có hụt nước nào hết mà.
Ở đây thì bò trâu ở đây cũng nhiều.
Mà bây giờ lớp người ta bán, lớp người ta chuyển hết rồi.
Nếu mà chú không có giếng đây thì chắc cũng bỏ đi luôn rồi.
Chứ cũng không cách nào bò sao mà mình chở nước đồ cho uống nổi.
Mặc dù đã tìm được mô hình canh tác hợp lý để sống chung với hạn.
Nhưng ông Phước cùng nhiều người dân vẫn hết sức lo lắng trước hạn hán.
Sẽ ra sao nếu khí hậu tiếp tục biến đổi?
Đời sống của thế hệ tương lai sẽ ra sao khi nguồn nước trở thành vàng khó kiếm?